Ngày 28 tháng 8, công ty Thủy điện Trị An tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vừa tiếp tục tăng lưu lượng xả tràn để điều tiết hồ chứa Thủy điện Trị An.
Theo đó, từ 15 giờ chiều ngày 28 tháng 8, lưu lượng nước xả qua đập tràn được công ty Thủy điện Trị An điều chỉnh tăng từ 150 m khối một giây lên 300 m khối một giây.
Như vậy, cộng với lượng nước qua tua bin phát điện là 850 m khối một giây thì tổng lưu lượng nước xả xuống phía hạ du sông Đồng Nai là 1.150 m khối một giây. Công ty Thủy điện Trị An cho biết, trước đó sáng ngày 28 tháng 8.
Lưu lượng nước về hồ trung bình là 1.350 m ba một giây, mực nước hồ đạt cao trình 61,1 m và đang tiếp tục gia tăng.
Để đảm bảo an toàn hồ chứa, đơn vị phải tiến hành tăng lượng nước xả.

Công ty Thủy điện Trị An một lần nữa thông báo đến Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và chính quyền các địa phương được biết để chỉ đạo, phối hợp và thông báo cho người dân vùng hạ lưu sông Đồng Nai chủ động có biện pháp phòng ngừa nhằm tránh những thiệt hại có thể xảy ra khi nước dâng cao.